Ngân hàng Nhà nước vừa có phản hồi về thông tin Bộ Tài chính Mỹ ban hành báo cáo chính sách kinh tế vĩ mô.
Và ngoại hối của các đối tác thương mại lớn của Mỹ, trong đó đưa Việt Nam vào danh sách 10 quốc gia.
Cần giám sát thao túng về tiền tệ.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết, theo quy định của Đạo luật xúc tiến và tăng cường thương mại.
Năm 2015 của Hoa Kỳ, Bộ Tài chính Hoa Kỳ cần thực hiện phân tích nâng cao về chính sách tỷ giá.
Và kinh tế đối ngoại của các đối tác thương mại lớn thỏa mãn các tiêu chí về thặng dư thương mại.
Song phương với Hoa Kỳ, thặng dư cán cân vãng lai và can thiệp ngoại tệ.
Việt Nam hiện đã đáp ứng tiêu chí về thặng dư thương mại song phương với Hoa Kỳ đạt trên 47 tỷ đô la Mỹ.
Tới đây, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành liên quan để điều hành.
Chính sách tiền tệ nhằm kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Một cách hợp lý, đặc biệt không nhằm tạo lợi thế cạnh tranh thương mại quốc tế không công bằng.